Hôm nay ngày 21 tháng 11 năm 2022 là kỷ niệm 100 năm ngày sinh cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nguyên Thủ tướng Chính phủ.
Ông là nhà lãnh đạo tài năng, kiên trung, mẫu mực của Đảng và Nhà nước ta.
Suốt đời phấn đấu cho mục tiêu, lý tưởng của Đảng và tự do hạnh phúc của nhân dân.
Riêng đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đồng chí Võ Văn Kiệt đã có những đóng góp hết sức to lớn.
Nói đến đồng chí Võ Văn Kiệt với bí danh Sáu Dân đã thể hiện sự gắn bó với nhân dân.
Một nhà lãnh đạo tài năng gắn với con người đồng chí là một loạt tính từ như sáng tạo.
Quyết đoán, dám nghĩ, dám làm và dám chịu trách nhiệm.
Trong bối cảnh đất nước bước vào thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế.
Thủ tướng Võ Văn Kiệt đã có nhiều quyết sách quan trọng để đảm bảo.
Giữ vững an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Riêng đối với lĩnh vực an ninh.
An toàn xã hội đấy thì tôi nghĩ rằng là cái thời kỳ của thủ tướng đảm nhiệm cái chức trách đó đấy. Nó.
Có rất nhiều những cái vấn đề đặt ra cho xã hội lúc đó.
Ở cái thời kỳ chúng ta đang trên con đường đổi mới.
Cho nên là giữa cái đúng cái sai, cái giữ những cái kỷ cương với những cái làm sao đó.
Để chúng ta cởi trói cho cái sự phát triển đấy, nó rất là khó phân biệt.
Và lúc ấy nó đòi hỏi cái người đứng đầu chính.
Phủ đấy cần có cả hai cái trí tuệ.
Những cái tầm về mặt tư duy.
Nhưng đồng thời cũng cần phải có một cái tâm thật là trong sáng.
Đúng vậy, trên cương vị lãnh đạo nhiều thời kỳ cách mạng của mình.
Đối với lực lượng công an nhân dân và sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đồng chí đã dành nhiều tình cảm, sự quan tâm và chỉ đạo đặc biệt.
Về các mặt công tác công an, xây dựng lực lượng công an.

Trách nhiệm của lực lượng.
Ông luôn đánh giá rất cao cái vị trí vai trò của lực lượng công an.
Của người chiến sĩ công an trong sự nghiệp cách mạng.
Mỗi thắng lợi của cách mạng Việt Nam đều luôn gắn cái vai trò của lực lượng công an.
Và bác vẫn nói là gì ạ? Đối với lực lượng công an ta.
Nó nói là thì là cái có thể nói rằng là không chỉ là có vai trò rất quan trọng.
Trong cái sự nghiệp, trong vấn đề cái bảo vệ cái chế độ chính trị.
Mà cũng có vai trò hết sức quan trọng trong để cái bảo vệ.
Và giữ vững cái thành quả cách mạng.
Ông rất quan tâm đến đổi mới công tác công an về mọi mặt.
Và cụ thể như chúng ta biết là ông cũng nhiều lần phát biểu.
Tại hội nghị công an toàn quốc và có những chỉ đạo lực lượng công an.
Rất là cụ thể. Ông xác định rằng là cái công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Là phải đặt lên hàng đầu.
Và công tác công an, công tác an ninh trật tự.
Phải phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Và đây cũng là một cái nhiệm vụ của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân.
Nhưng mà trong đó là cái nhiệm vụ của lực lượng công an rất là nặng nề. Thế và.
Và ông ghi nhận cái vai trò của lực lượng công an.
Rất quan trọng trong cái thời kỳ đổi mới.
Đặc biệt với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng Võ Văn Kiệt thể hiện là người nắm bắt thực tiễn.
Và có tầm nhìn chiến lược để lãnh đạo chỉ đạo lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện quyết liệt công tác này.
Ông nói là gì ạ?
Thế là người công an, người sĩ quan.
Thì ngoài cái nhiệm vụ mang tính tác chiến của mình rồi.
Phải làm tốt cái công tác dân vận.
Cụ thể hơn nữa là gì?
Người sĩ công an phải luôn luôn là gì?
Là gì? Là vận động nhân dân.
Là gì? Bảo vệ vấn đề cái an ninh quốc gia.
Vận động nhân dân bảo vệ gọi là cái trật tự.
An toàn xã hội.
Vận động nhân dân bảo vệ pháp luật.
Và vận động nhân dân thực hiện tốt cái nếp sống văn minh.
Thực hiện những mong muốn lúc sinh thời của Thủ tướng Võ Văn Kiệt.
Đó là lực lượng công an phải thực sự trong sạch, vững mạnh.
Xứng đáng là công cụ, là thanh bảo kiếm của Đảng.
Và dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng, của Chính phủ.
Sự quan tâm chỉ đạo toàn diện công tác công an của đồng chí Võ Văn Kiệt.
Lực lượng công an nhân dân đã ngày một lớn mạnh, trưởng thành.
Xứng đáng là lực lượng nòng cốt xung kích trên mặt trận bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Những chỉ đạo của đồng chí đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Đến nay vẫn còn nguyên giá trị.
Và tiếp tục được lực lượng công an nhân dân phát huy hiệu quả.
Trong mọi lĩnh vực công tác.